Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda đã chủ trì họp báo chung, thông báo với các phóng viên trong nước và quốc tế về kết quả cuộc hội đàm.
Phát biểu tại họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang thông báo, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao, thường xuyên tham vấn về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, nhất là tại Liên Hợp Quốc, trong khuôn khổ hợp tác ASEAN EU và ASEM.
Chủ tịch nước bày tỏ cảm ơn Ba Lan đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ năm 2020.
Đồng thời đề nghị Ba Lan ủng hộ và tích cực thúc đẩy việc sớm ký và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, lãnh đạo hai nước hoan nghênh những kết quả tích cực trong hợp tác thương mại đầu tư giữa hai nước thời gian qua.
Đánh giá cao việc Bộ Công thương Việt Nam và Bộ Phát triển Kinh tế và Tài chính Ba Lan ký bản ghi nhớ về hợp tác kinh tế.
Trong đó có thỏa thuận thiết lập cơ chế tham vấn định kỳ giữa hai bộ nhằm điều phối, đôn đốc hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư song phương trong thời gian tới.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao những nỗ lực của cả hai bên trong việc đàm phán và ký chính thức hiệp định tài chính trị giá 250 triệu euro.
Tạo cơ sở triển khai các dự án hợp tác sử dụng tín dụng ODA của chính phủ Ba Lan dành cho Việt Nam tới đây.
Hoan nghênh việc Ba Lan chính thức mở văn phòng đại diện Tổng cục Đầu tư và Thương mại Ba Lan tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Ba Lan đầu tư.
Kinh doanh tại Việt Nam trên các lĩnh vực Ba Lan có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như khai thác khoáng sản, chế biến thực phẩm, dược phẩm, bảo vệ môi trường.
Nhấn mạnh về truyền thống quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda bày tỏ cảm ơn Việt Nam đã ủng hộ Ba Lan trở thành.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ năm 2018-2019, đồng thời khẳng định cam kết của Ba Lan ủng hộ Việt Nam ứng cử.
ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đề cập tới các văn kiện vừa được ký kết giữa hai nước, Tổng thống Andrzej Duda khẳng định đây là những thỏa thuận đóng vai trò quan trọng.
Tạo cơ sở để tăng cường hợp tác hai nước trên nhiều lĩnh vực. Qua đó nhiều sản phẩm dược phẩm, công nghệ của Ba Lan có cơ hội tiếp cận thị trường Việt Nam.
Sinh viên Việt Nam có thêm học bổng du học tại Ba Lan.
Tổng thống Andrzej Duda cũng khẳng định, sự kiện khai trương văn phòng đại diện Tổng cục Đầu tư và Thương mại Ba Lan dự kiến vào ngày 30 tháng 11 năm 2017.
Thể hiện sự quan tâm của Ba Lan đối với việc phát triển quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước.
Văn phòng đại diện chính là nhằm tạo không gian để doanh nghiệp hai nước có cơ hội gặp gỡ, trao đổi và đi đến những thỏa thuận hợp tác.